nếu không làm đúng yêu cầu bọn chúng sẽ giết con tin
biển số của má vùng là sáu mươi bốn của tỉnh vĩnh long